Hiện nay, rãnh áp thấp có trục qua Bắc Bộ với một vùng xoáy thấp trên khu vực Nam Trung Quốc.
Tiếp tục dịch chuyển về phía Tây. Dự báo từ hôm nay ngày 29 tháng 8 đến đêm ngày 31 tháng 8.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ nên ở Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to. Riêng các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái.
Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La có mưa rất to.
Cảnh báo trong các ngày từ 29 đến 30 tháng 8, mưa to đến rất to tập trung ở khu vực Đông Bắc.
Đồng bằng Trung du Bắc Bộ, các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Trong các ngày 30, 31 tháng 8, mưa rất to tập trung ở khu vực Tây Bắc và Việt Bắc.
Thời tiết khu vực Hà Nội từ nay đến ngày 31 tháng 8 có mưa vừa mưa to.
Cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp 1, riêng các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái.
Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La cấp 2.
Tại các khu vực tỉnh Thái Nguyên và Yên Bái, Bắc Kạn sáng nay có mưa to.
Cảnh báo sạt lở đất và lũ quét có nguy cơ cao xảy ra tại các tỉnh trên.
Đặc biệt là các huyện Yên Bình, Lục Yên, Văn Yên, Yên Bái, Phú Lương, Định Hóa, Đại Từ, Thái Nguyên.
Ngân Sơn, Bạch Thông, Ba Bể, Bắc Nạm, tỉnh Bắc Kạn.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.